Cố ý làm trái quy định về công chứng hồ sơ chuyển nhượng đất để lấy hoa hồng, Hồ Văn Ngọc.
Trú tại thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, là công chứng viên của văn phòng công chứng Nguyễn Thị Gái.
Đã bị công an tỉnh Bình Dương bắt giữ để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 11 tháng 10, Công an tỉnh Bình Dương cũng đã khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với bà Nguyễn Thị Gái và là trưởng văn phòng công chứng Nguyễn Thị Gái về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Vào ngày 23 tháng 10, Công an tỉnh Bình Dương đồng loạt tiến hành bắt bị can để tạm giam đối với Hồ Văn Ngọc.
Khám xét nơi làm việc, nơi ở của các bị can Ngọc và Gái để thu thập các tài liệu chứng cứ khác có liên quan.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.